Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 4 năm 2018 ước tính đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ.
Đưa tổng kim ngạch xuất khẩu 4 tháng đầu năm 2019 đạt 12,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 0,7% so với cùng kỳ năm 2018.
Đây là kết quả được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thống kê mới đây.
Theo đó, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt gần 6 tỷ đô la Mỹ, giảm trên 10%.
Giá trị xuất khẩu thủy sản ước đạt 2,4 tỷ đô la, tăng 2,5.
Giá trị xuất khẩu chăn nuôi ước đạt 0,19 tỷ đô la, tăng 1,5.
Giá trị xuất khẩu các mặt hàng lâm sản chính ước đạt 3,3 tỷ đô la, tăng 17.
Kim ngạch nhập khẩu nông lâm thủy sản tháng 4 năm 2019 khoảng 2,68 tỷ đô la.
Đưa tổng giá trị nhập khẩu 4 tháng đầu năm là 9,92 tỷ đô la.
Tăng 4,9% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Như vậy, trong 4 tháng đầu năm 2019, Việt Nam đạt mức xuất siêu là 2,58 tỷ đô la Mỹ.